Tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang là những phẩm chất được các cấp hội phụ nữ tỉnh Quảng Trị vận động hội viên tích cực rèn luyện phấn đấu, vượt lên hoàn cảnh, chăm lo cuộc sống của mình và giúp đỡ những người neo đơn.
Ở xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, chị Đoàn Thị Nhung là một tấm gương như thế. Mặc dù bận rộn với việc nhà và việc xã hội, nhưng chị Đoàn Thị Nhung đều đặn đến nhà bà Nguyễn Thị Xu ở thôn Nam Phú, xã Vĩnh Nam, huyện Vĩnh Linh để chăm sóc bà. Bà Nguyễn Thị Xu nguyên là
Tược, trồng rau, gánh nước giúp bà sinh hoạt, mua thêm chăn, chiếu, màn, giường cho bà nằm.
Thương yêu giúp đỡ mọi người như vậy, nhưng chị Đoàn Thị Nhung cũng là người có hoàn cảnh rất khó khăn.
Lập gia đình năm 1987, gia đình chồng neo người, bố chồng mắc bệnh hiểm nghèo đã qua đời.
Chồng chị bị bệnh viêm đa khớp, lại không may gãy chân và tay, chỉ vận động trên giường.
Mẹ chồng năm nay hơn 95 tuổi và luôn lú lẫn.
Hoàn cảnh gia đình đã đè nặng lên đôi vai của chị, nhưng nghị lực đã giúp chị vượt lên hoàn cảnh.
Không chỉ chăm lo cuộc sống của gia đình mình mà còn giúp đỡ người khác.
Cái việc làm như vậy là rất cần thiết.
Bởi vì không những mình giúp được người.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn như vậy.
Mình còn làm một cái tấm gương sáng để rồi cho cái thế hệ con cháu mai sau là học tập và làm theo.
Dù khó khăn gian khổ nhưng cuộc sống của gia đình chị Đoàn Thị Nhung vẫn luôn ấm áp tình vợ chồng.
Tình thương yêu con người.
Đó là niềm tin và lẽ sống để họ có đủ sức mạnh vượt qua nghịch cảnh.
Có thể cuộc sống của vợ chồng chị Đoàn Thị Nhung sẽ trở nên khó khăn hơn khi giúp bà Su.
Nhưng nó cũng trở nên đẹp đẽ và hạnh phúc hơn vì họ đã.